Chúng ta cùng nhìn lại chân lý không có gì quý hơn độc lập tự do.
Năm 1966, Mỹ ồ ạt đưa quân vào miền Nam Việt Nam để cứu nguy cho chính quyền Sài Gòn đang có nguy cơ sụp đổ.
Đồng thời leo thang đánh phá miền Bắc bằng không quân và hải quân.
Đúng thời khắc gian nguy và để đối phó với chiến tranh chiến lược của Mỹ.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ra lời kêu gọi chống Mỹ cứu nước.
Khẳng định triết lý không có gì quý hơn độc lập tự do.
Chiến tranh có thể kéo dài 5 năm, 10 năm, 20 năm hoặc lâu hơn nữa.
Hà Nội, Hải Phòng và một số thành phố xí nghiệp có thể bị tàn phá.
Song nhân dân Việt Nam quyết không sợ.
Không có gì quý hơn độc lập tự do.
Quan điểm của Bác ấy là sức mạnh của dân tộc ấy là phải sức mạnh của toàn dân.
Toàn dân hiểu được, đoàn kết lại.
Dưới cái sự lãnh đạo của Đảng.
Thì cái sức mạnh đó là vô địch.
Cho dù là so sánh lực lượng có thua kém kẻ thù.
Nhưng cái sức mạnh tinh thần này, sức mạnh đoàn kết này nó sẽ chiến thắng.
Vừa sản xuất, chiến đấu và chi viện.
Hậu phương lớn miền Bắc xã hội chủ nghĩa vẫn thực hiện tốt vai trò, nhiệm vụ của mình.
Với tinh thần thóc không thiếu một cân, quân không thiếu một người.
Từng đoàn xe vẫn vượt mưa bom, bão đạn để tiếp tế cho tiền tuyến lớn miền Nam.
Hàng triệu người con đã ngã xuống trên tuyến đường máu lửa.
Để mang lại bầu trời độc lập, tự do cho Tổ quốc.
Nhiều người con ưu tú đã vĩnh viễn nằm xuống để tuổi 20 thành sóng nước.
Tất cả đều khẳng định chân lý, không có gì quý hơn độc lập tự do.
Theo thống kê mới nhất mà chúng tôi biết.
Là hiện nay là chúng ta là rải rác trên cả nước.
Có thể là cũng là một quốc gia mà nhiều cái gọi là nghĩa trang liệt sĩ nhất thế giới.
Trên 3.000 nghĩa trang liệt sĩ.
Để mà nói là cái sự hy sinh tổn thất lớn như thế nào.
Xuyên dọc tuyến thì cả chiến trường miền Bắc.
Cũng như là gì rồi tuyến đường Trường Sơn.
Gửi vào chiến trường miền Nam.
Có thể nói đấy là một sự hy sinh, một sự tổn thất rất lớn.
Để chúng ta có cái thắng lợi hôm nay.
Nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đã đồng hành với dân tộc suốt chiều dài lịch sử, dựng nước và giữ nước.
Rồi đến thời đại Hồ Chí Minh xây dựng và bảo vệ.
Và điều đó càng quan trọng hơn trong tình hình hiện nay.
Trong báo cáo chính trị tại Đại hội 12 đã nhấn mạnh, trong thời kỳ hội nhập, thời cơ nhiều nhưng cũng đặt ra nhiều thách thức.
Chính là vừa xây dựng đất nước, hội nhập.
và bảo vệ độc lập, chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc.
Có thể thấy, chân lý không có gì quý hơn độc lập tự do.
Luôn soi sáng và khẳng định sức mạnh của dân tộc Việt Nam.
Độc lập, chủ quyền của đất nước là điều tối thượng, là bất biến.
Tôi nói người xưa là dĩ bất biến ứng vạn biến. Cái bất biến ở đây thì tức là những cái gì là nguyên tắc, là những vấn đề là chúng ta phải kiên định.
Nó là chủ quyền, là quốc gia, là lãnh thổ.
Đó là con đường đi lên chủ nghĩa xã hội.
Đó là chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Đó là độc lập dân tộc gắn liền chủ nghĩa xã hội.
Đó là sự lãnh đạo tuyệt đối của Đảng.
Đó là quyết định, đó là quy tắc.
Nhưng đồng thời chúng ta lại đứng về mặt trong sách lược.
Trong đối ngoại, trong ứng xử, trong quan hệ hết sức mềm dẻo.
Câu nói của Bác là không có gì quý hơn độc lập tự do.
Áp dụng vào thời điểm này tôi thấy là hoàn toàn có giá trị.
Thời sự như cách đây đã 50 năm.
Bởi vì người dân Việt Nam luôn luôn mong muốn là có một cái đất nước.
Một cái khung cảnh hòa bình, độc lập.
Để mà xây dựng đất nước.
Và chúng ta không bao giờ chấp nhận cái chuyện.
Là độc lập chủ quyền bị xâm phạm.
Những hoạt động tri ân như thế này.
Chính là đạo lý của dân tộc.
Là trách nhiệm và trở thành động lực của mỗi người chúng ta.
Cùng cống hiến, góp công sức vào công cuộc xây dựng.
và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Nhân kỷ niệm 69 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7.
Với truyền thống đạo lý uống nước nhớ nguồn, ăn quả nhớ người trồng cây.
Tri ân sự hy sinh đóng góp của các anh hùng liệt sĩ.
Các thương bệnh binh trong sự nghiệp đấu tranh bảo vệ Tổ quốc.
Vào những ngày qua đã có rất nhiều hoạt động có ý nghĩa thiết thực.
Được lực lượng công an trên cả nước tích cực triển khai thực hiện.
Tại Bình Định, công an các đơn vị địa phương trong tỉnh đã tổ chức thăm hỏi sức khỏe.
Và tặng quà các mẹ Việt Nam anh hùng có chồng con là liệt sĩ công an nhân dân.
Anh dũng hy sinh trong kháng chiến chống thực dân đế quốc, giải phóng quê hương.
Các gia đình có công với cách mạng trên địa bàn.
Tại các nơi đến thăm, đoàn đã bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc trước những cống hiến lớn lao.
Sự hy sinh vô bờ bến của các mẹ, của các gia đình có công với cách mạng.
Đã sinh ra những người con anh dũng.
Chiến đấu vì nền độc lập tự do cho dân tộc.
Tiếp nhận nguồn kinh phí xây dựng 100 ngôi nhà tình nghĩa của Bộ Công an.
Với số tiền 50 triệu đồng mỗi ngôi nhà.
Nhân dịp kỷ niệm 69 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7.
Công an Quảng Nam đã bàn giao 10 ngôi nhà tình nghĩa của Bộ Công an.
Cho các gia đình chính sách ngành công an trên địa bàn.
Đây là hoạt động thể hiện lòng tri ân những hy sinh đóng góp của các anh hùng liệt sĩ.
Thân nhân những người có công với cách mạng.
Đoàn thanh niên và Hội Phụ nữ Công an tỉnh Lâm Đồng đã đến thăm hỏi.
Tặng quà cho các mẹ Việt Nam anh hùng, thân nhân liệt sĩ và các gia đình có công với cách mạng.
Trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Tại những nơi đến thăm, đoàn đã trân trọng trao quà và thăm hỏi tình hình sức khỏe.
Bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với những cống hiến hy sinh của các đồng chí thương binh liệt.

Trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy cũng đã tổ chức tới thăm và tặng 60 suất quà.
Trị giá 40 triệu đồng cho các thương bệnh binh hiện đang được điều trị tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Hoạt động nhằm chia sẻ những khó khăn vất vả trong cuộc sống, sinh hoạt hàng ngày với các đồng chí thương bệnh binh.
Khẳng định lực lượng công an nhân dân luôn ghi nhớ công ơn của các anh hùng liệt sĩ.
Các đồng chí thương bệnh binh đã không tiếc.
Xương để bảo vệ.
Đất nước.
Thưa quý vị, những ngày tháng 7 tri ân này, chúng ta hãy cùng đến với Côn Đảo, mảnh đất từng được mệnh danh là địa ngục trần gian.
Để cùng cảm nhận sâu đậm giá trị lớn lao về những hy sinh, mất mát của bao thế hệ cha anh vì nền độc lập của dân tộc.
Hành trình tri ân tại nơi đảo thiêng của Công đoàn Bệnh viện 198 Bộ Công an.
Đã giúp cho cán bộ chiến sĩ hiểu hơn về trách nhiệm của mình, hết lòng hết sức phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Gần 17 năm bị cầm tù tại vùng đất đã từng được coi là địa ngục trần gian.
Những cực hình tra tấn dã man đã khiến ông Tư Hùng, năm nay gần 80 tuổi, luôn bị các di chứng hành hạ đau đớn.
Ông đã rất xúc động khi đoàn công tác của Công đoàn Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an cùng các nhà hảo tâm đến thăm, khám bệnh và trao những món quà đầy ý.
Nghĩa.
Các đồng chí rất quan tâm đối với anh em tù ở Côn Đảo.
Rất mừng rỡ đã gặp các anh em ở đây cũng như là một cái gia đình.
Cho nên đối với tôi, tôi rất cảm tạ đối với các đồng chí.
Côn Đảo, vùng đất linh thiêng của Tổ quốc, nơi thể hiện tinh thần yêu nước, ý chí quật cường bất khuất và khát vọng sống, khát vọng độc lập tự do của dân tộc Việt Nam.
Trong bầu không khí nghĩa tình chan chứa tình đồng đội.
Đoàn công tác của Công đoàn Bệnh viện 19 tháng 8 cùng các nhà hảo tâm đã không quản ngại đường xá xa xôi.
Đến tận nơi thăm hỏi, động viên, khám bệnh và trao quà cho 5 gia đình cựu tù hiện còn sống tại chính nơi mà họ đã bị đầy đọa, giam cầm khốc liệt.
Các cái vết thương trên người các đồng chí vẫn.

Lần khám này thì thay mặt cho đoàn thì chúng tôi cũng đã tặng quà để biểu hiện cái tình cảm của công.
Toàn cơ sở bệnh viện 198 nói riêng và của cán bộ chiến sĩ công an nói chung.
Thì chúng tôi rất là cảm động và cảm kích trước những cái tấm gương về những nhân chứng lịch sử sống để mà chúng tôi noi gương học tập.
Với bao thế hệ người Việt Nam, Côn Đảo là nơi giải mã nhiều câu hỏi lớn về ý chí, nghị lực, khí phách của các chiến sĩ cộng.

Ngày nay, các thế hệ con cháu khi đặt chân tới mảnh đất Côn Đảo, tận mắt nhìn thấy những chuồng cọp, chuồng bò, những công cụ và hình ảnh mà bọn cai ngục đã tra tấn tù nhân, lại càng cảm nhận sâu đậm giá trị lớn lao về những hy sinh mất mát của bao thế hệ cha anh vì nền độc lập tự do của dân tộc.
Sau chuyến đi này, tôi sẽ về và xây dựng kế hoạch tuyên truyền cho đoàn viên của mình hiểu về sự hy sinh, cống hiến của các chiến sĩ cách mạng để cho đất nước hòa bình, độc lập, thống nhất như ngày hôm nay.
Mỗi một đoàn viên công đoàn, cán bộ chiến sĩ của Bệnh viện 198 cùng nhau nỗ lực phấn đấu và đoàn kết hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị của bệnh viện giao.
Có mặt tại vùng đất từng được mệnh danh là địa ngục trần gian này.
Cán bộ đoàn viên công đoàn cơ sở Bệnh viện 19 tháng 8 thêm một lần nữa được ôn lại những chiến công oai hùng và thấu hiểu cả những mất mát hy sinh, tinh thần kiên trung bất khuất của quân và dân ta.
Đặc biệt là tri ân tới những nhân chứng lịch sử, những người mà dù thời gian có thể lên sẹo vết thương, nhưng nỗi đau còn mãi nhức nhối.
Để rồi lớp lớp thế hệ hôm nay sẽ hiểu về trách nhiệm của mình.
Xứng đáng là lớp người kế tục trung thành và xuất sắc sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa. Chương trình xin được tiếp tục với những thông tin mới nhất về cơn bão số 1. Do ảnh hưởng của bão số 1 ở các tỉnh Thái Bình, Nam Định và Ninh Bình đã có.
Các nơi khác ở ven biển và đồng bằng Bắc Bộ có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 10.
Còn ở Hà Nội có gió giật mạnh cấp 6, cấp 7.
Và trong từ 6 đến 12 giờ vừa qua thì ở các tỉnh ven biển Đông Bắc và Đồng bằng Bắc Bộ có mưa to đến rất to với lượng mưa từ 50 đến 100 mm.
Một số nơi ở có thì như Nam Định thì 126 mm, Ninh Bình thì 173 mm và Thái Bình thì là 186 mm.
Vào hồi 5 giờ sáng ngày hôm nay 28.
Tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,4 độ Vĩ Bắc, 105,8 độ Kinh Đông, trên đất liền các tỉnh Nam Đồng, Bắc Bộ.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8 từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 9, cấp 11.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km.
Tiếp tục đi sâu vào đất liền và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới, sau đó là vùng áp thấp.
Do ảnh hưởng của cơn bão sau yếu thành vùng áp thấp, vùng biển Vịnh Bắc Bộ.
Bao gồm các huyện đảo Bạch Long Vĩ, Cát Hải, Cô Tô, Vân Đồn vào sáng nay còn có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, cấp 10, biển động mạnh.
Các tỉnh Bắc Bộ và Thanh Hóa tiếp tục có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Tổng lượng mưa cả đợt do bão số 1 gây ra phổ biến từ 100 đến 200 mm, có nơi thì trên 300 mm.
Cảnh báo nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập úng và vùng trũng thuộc đồng bằng Bắc Bộ, Thanh Hóa, Việt Bắc và Tây Bắc.
Cấp độ rủi ro thiên tai là ở cấp 3.
Cao đẳng hệ chính quy năm 2016. Theo đó, các trường phải công bố công khai đường dây nóng, điện thoại, email, hỗ trợ giải đáp thắc mắc liên quan đến việc tổ chức xét tuyển của trường trước ngày 1 tháng 8 năm 2016. Thông tin đường dây nóng của trường phải báo cáo về Bộ. Ngay sau khi Bộ Giáo dục Đào tạo công bố ngưỡng đảm bảo chất lượng đầu vào, các trường căn cứ vào tình hình thực tế công bố công khai điều kiện nhận hồ sơ đăng ký xét tuyển đợt 1, trong đó thông báo rõ mức điểm nhận hồ sơ đăng ký xét tuyển vào các ngành đào tạo trước ngày 1 tháng 8 tới. Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng yêu cầu trước mỗi đợt xét tuyển bổ sung, các trường phải thông báo công khai trên trang thông tin điện tử của trường và báo cáo Bộ Giao thông Đào tạo kết quả trúng tuyển của từng đợt và thông tin xét tuyển của đợt bổ sung tiếp theo nếu có, để công bố rộng rãi, hỗ trợ thí sinh đăng ký xét tuyển. Trong quá trình thực hiện, nếu phát sinh vướng mắc, các trường cần kịp thời phản ánh về đường dây nóng trực công tác xét tuyển của Bộ Giáo dục và Đào tạo. Để ghi nhận kết quả giai đoạn cung cấp trang thiết bị, vào chiều ngày hôm qua 27 tháng 7 tại Hà Nội, Học viện Cảnh sát Nhân dân đã tổ chức lễ bàn giao trang thiết bị trong khuôn khổ dự án xây dựng thư viện điện tử giữa Học viện Cảnh sát Nhân dân và Cơ quan Hợp tác Quốc tế Hàn
Được chính thức khởi động từ tháng 1 năm 2015, tính đến thời điểm hiện tại, dự án xây dựng thư viện điện tử tại Học viện Cảnh sát Nhân dân do Chính phủ Hàn Quốc tài trợ thông qua Cơ quan Hợp tác Quốc tế Hàn Quốc tại Việt Nam đã hoàn thành khoảng 80% các hạng mục của dự án.
Thời gian tới, Học viện Cảnh sát Nhân dân sẽ thiết lập hệ thống công nghệ thông tin kết nối thư viện đến các phòng học của nhà trường, phòng làm việc của cán bộ và ký túc xá của sinh viên, lắp đặt bảng thông minh, bục giảng thông minh Hàn Quốc tại tất cả các phòng học của nhà trường.

Có báo cáo về vụ Formosa gửi đến các đại biểu Quốc hội nghiên cứu theo đề xuất của đại biểu Quốc hội đầu phiên họp. Và trong báo cáo này thì nêu trách nhiệm của nhiều bộ ngành và cá nhân liên quan đến vụ Formosa.
Trả lời câu hỏi của báo chí về việc đang có tình trạng quy trách nhiệm theo kiểu chăm dâu đổ đầu ông Võ Kim Cự, đại biểu Quốc hội Nguyễn Ngọc Phương, Phó trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Bình nói, vụ này liên quan đến cả một hệ thống, liên quan tới nhiều bộ ngành, chứ không phải chỉ cá nhân ông Võ Kim Cự.
Vì một mình ông Cự không thể quyết định được. Để có một dự án đâu phải đơn giản. Formosa đâu phải tự đến để ký với ông Cự, với Hà Tĩnh, còn bao nhiêu cấp phải xin tới xin lui.
Hiện nay ông Võ Kim Cự đã phát biểu có trách nhiệm cá nhân trong việc để cho Formosa vào đầu tư ở Hà Tĩnh, trong đó có nói đến các nguyên nhân là mong muốn tạo ra cú hích phát triển cho Hà Tĩnh, thứ hai là tạo công ăn việc làm. Ông Cự cũng trăn trở khi không lường trước hết những tình huống có thể xảy ra.
Thưa quý vị, mặc dù đã được quy định tại Luật Giao thông đường bộ, nhưng hiện nay một số chủ phương tiện vẫn không có ý thức chấp hành luật, vi phạm phổ biến là các lỗi dừng đỗ của ô tô. Tới đây ngày 1 tháng 8 thì những hành vi sau đây sẽ bị tăng mức xử phạt.
Theo Nghị định 46/2016 NDCP thì các lỗi sau đây sẽ bị phạt hành chính đối với chủ phương tiện từ 300.000 đến 400.000 đồng.
Dừng xe không sát theo lề đường, hè phố phía bên phải theo chiều đi hoặc bánh xe.
Gần nhất cách lề đường hè phố quá 0,25 mét.
Dừng xe trên đường xe điện, đường dành riêng cho xe buýt.
Dừng xe trên miệng cống thoát nước, miệng hầm của đường điện thoại, điện cao thế.
Chỗ dành riêng cho xe chữa cháy lấy nước.
Rời vị trí lái, tắt máy khi dừng xe.
Dừng xe, đỗ xe không đúng vị trí quy định ở những đoạn có bố trí nơi dừng xe, đỗ xe.
Dừng xe đỗ xe trên đường dành cho người đi bộ qua đường.
Dừng xe nơi có biển cấm, cấm dừng xe và đỗ xe, dừng xe dưới gầm cầu vượt.
Phạt hành chính từ 600.000 đồng đến 800.000 đồng đối với các trường hợp sau.
Dừng xe, đỗ xe tại vị trí bên trái đường một chiều, trên đoạn đường cong hoặc gần đầu dốc nơi tầm nhìn bị che khuất.
Trên cầu, gầm cầu vượt, song song với một xe khác đang dừng đỗ, nơi đường bộ giao nhau hoặc trong phạm vi 5 mét tính từ mép đường giao nhau.
Điểm dừng đón trả khách của xe buýt.
Hoặc trong phạm vi 5 m hai bên cổng trụ sở cơ quan tổ chức có bố trí đường cho xe ô tô ra vào.
Nơi phần đường có bề rộng chỉ đủ cho một làn xe, che khuất biển báo hiệu đường bộ.
Việc tăng mức hình phạt đối với phương tiện vi phạm trong Nghị định 46/2016 NDCP nhằm mục đích răn đe và chấn chỉnh các chủ phương tiện.
Để từ đó nâng cao ý thức chấp hành pháp luật giao thông.
Cái nghị định 16 đã tăng cái mức xử phạt lên thì tôi cho rằng nó sẽ tác động trực tiếp đến cái việc tham gia giao thông của những cá nhân.
Tổ chức mà trước đây thường xuyên có những vi phạm.
Và ngoài cái việc tăng nặng hình thức xử phạt tiền thì cái thời gian tước giấy phép lái xe được quy định trong cái Nghị định 46 cũng được kéo dài hơn.
Và cái quy định rõ ràng cụ thể và cũng có thể là để làm cho cái người tham gia giao thông được thấy được cái hậu quả của cái việc.
Chấp hành đầy đủ các quy định về luật giao thông.
Theo quan sát thì chiếc xe này đã vi phạm cùng một lúc ba lỗi.
Dừng đỗ trên miệng cống thoát nước, trên phần đường dành cho người đi bộ và đỗ xe dưới lòng đường gây cản trở giao thông.
Còn chiếc xe này ngang nhiên dừng đỗ ngay sau biển cấm dừng đỗ và nằm chắn ngang đường dành riêng cho người đi bộ.
Đỗ xe lấn chiếm lòng đường và hết cả vỉa hè.
Thử hỏi, người đi bộ phải làm thế nào?
Đây là hành động vô ý.
Hay có chủ ý của chủ phương tiện.
Thậm chí chiếc taxi này còn ngang nhiên dừng đón trả khách sau biển báo cấm dừng đỗ.
Khi tiếp xúc với các lái xe, mọi người đều đồng tình tăng mức phạt hành chính đối với các chủ phương tiện cố tình vi phạm.
Theo tôi như vậy là tăng như vậy là cao thì rất cao, nhưng theo tôi như thế là cũng hợp lý.
Vì sao? Vì để chấn chỉnh những lái xe là có những ý thức rất kém.
Để làm giảm bớt.
Ùn tắc giao thông và tai nạn giao thông.
Thì theo tôi là cần phải có những cái hình thức mạnh hơn để răn đe các đối tượng mà cố tình vi phạm một cái luật lệ giao thông.
Để luật thực hiện có hiệu quả, mong rằng các chủ phương tiện cần nghiêm chỉnh chấp hành, tạo nét đẹp văn hóa trong lĩnh vực giao thông.
Từ ngày hôm qua, bến xe khách Lương Yên Hà Nội chính thức ngừng hoạt động.
Tuyến vận tải đi 19 tỉnh thành phố được điều chuyển sang 3 bến xe, đó là Gia Lâm, Nước Ngầm và Yên Nghĩa.
Tính đến 12 h ngày 26 tháng 7, có 36 trên 52 đơn vị đã làm thủ tục và đăng ký hợp đồng dịch vụ với bến xe.
Trong đó có 6 đơn vị đã hoạt động kinh doanh vận tải từ ngày 24 tháng 7.
Cụ thể, bến xe Gia Lâm đã ký hợp đồng dịch vụ với 13 trên 13 đơn vị với tần suất hoạt động là 133 trên 133 chuyến một ngày. Có 3 đơn vị.
Đã hoạt động. Bến xe Yên Nghĩa đã ký hợp đồng dịch vụ bến với 7 trên 8 đơn vị với tần suất hoạt động là 49 trên 51 chuyến một ngày.
Đơn vị còn lại đang làm thủ tục ký hợp đồng.
Bến xe nước ngầm đã ký hợp đồng dịch vụ bến với 16 đến 34 đơn vị với tần suất hoạt động là 99.